An tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã phối hợp với Công an Tây Ninh và đồn biên phòng cửa khẩu Mộc Bài đón lõng nghi can tại cửa khẩu.
Đến khoảng 14 h ngày 2 tháng 5, phát hiện nghi can tại cửa khẩu Mộc Bài, lực lượng chức năng đã tiến hành bắt giữ, di lý về tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tại cơ quan công an, Luân khai nhận do có mâu thuẫn từ trước nên trưa ngày 1 tháng 5 đã mang theo dao đến nhà nạn nhân nói chuyện.
Trong quá trình nói chuyện xảy ra xô xát, nghi phạm đã đâm nhiều nhát vào người nạn nhân rồi bỏ trốn.
Bên cạnh những phong tục tập quán mang ý nghĩa tốt đẹp từ lâu đời.
Thì tại nhiều vùng cao, dân tộc thiểu số còn tồn tại một số hủ tục lạc hậu là gánh nặng cho người dân.
Thậm chí còn đem lại nhiều hệ lụy đau lòng.
Xóa bỏ hủ tục, nâng cao cuộc sống của người dân là một trong những nhiệm vụ hết sức quan trọng của các cán bộ tại địa phương.
Ghi nhận tại Quảng Ngãi, từ một thôn ám ảnh với hủ tục mê tín dị đoan cầm đồ thuốc độc gây ra án mạng thương tâm.
Giờ đây, thôn Gò Gia, xã Sơn Ba, huyện Sơn Hà đã thay ra đổi thịt.
Hủ tục đã được xóa bỏ, người dân sống hòa thuận yên bình.
Và nơi đỉnh núi này ghi dấu những bước chân không mệt mỏi của các cán bộ công an xã chính quy.
Vài năm trước, Gò Gia được biết đến với vụ án mạng một người phụ nữ bị sát hại.
Một phụ nữ khác bị đánh trọng thương. Hung thủ và nạn nhân đều là người trong làng.
Nguyên nhân cũng từ hủ tục nghi kỵ cầm đồ thuốc độc tồn tại bao đời ở đồng bào nơi đây.
Cho đến nay các đối tượng gây ra vụ án mạng là Đinh Văn Hút vẫn đang thi hành án tù giam.
Đinh Văn Bèo chấp hành xong án phạt tù đã tái hòa nhập cộng đồng. Lầm lỡ mà hồi xưa thì nếu mà hiện tại bây giờ thì mình nghĩ lại thì chắc chắn mình không làm vậy rồi. Nhưng mà thời đó thì do một phần.
Ba người phụ nữ này cũng là nạn nhân của những hủ tục mù quáng.
Gạt qua quá khứ đau buồn.
Giờ đây, những người phụ nữ này luôn hòa thuận và gần gũi bên nhau.
Chúng tôi càng yêu thương nhau, đùm bọc nhau hơn. Thôn Gò Gia nằm vắt bên đỉnh núi.
Từ trung tâm xã, mỗi chuyến công tác của công an xã phải vượt qua nhiều đỉnh núi mới đến được thôn.
Từ khi công an chính quy về xã, người dân càng gắn bó, tin yêu cán bộ hơn.
Từ việc nhỏ đến việc lớn trong thôn.
Đều chia sẻ cho công an nắm bắt.
Những buổi hướng dẫn tuyên truyền thông tin pháp luật như thế này.
Người dân càng thêm kiến thức hiểu biết để cùng chung tay bảo vệ bình yên Gò Gia. Con ông cha là bằng lên trên giáo dục pháp luật á cho nhân dân, rồi dân hiểu được. Đến giờ này là dân là xóa hết, thậm chí là cái chỗ cúng là cúng mùi bên này là còn lại nam thôi.
Mặc dù đường về Gò Gia khó khăn vất vả.
Nhưng mỗi lần về với bà con, cán bộ công an xã như được hạnh phúc về lại ngôi nhà thân thương của mình.
Và sự trăn trở quyết tâm xóa hủ tục của đồng bào Hờ Re khi về xã nhận công tác của các anh đã trở thành hiện thực.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk cho biết đã khởi tố 5 bị can.
Khởi tố 5 đối tượng cầm đầu vụ việc hủy hoại tài sản xảy ra tại công ty cổ.
Phần cà phê Iapok.
Năm đối tượng gồm Iman Mlo, Ingwe Inun, Ibưng Eban, Ifương Eban và Idhin Enun.
Cùng chú tại Buôn Lang, thị trấn Iapop, huyện Cư Mờ Ga.
Xuất phát từ việc không đồng tình với phương án chuyển đổi cây trồng và đòi đất thuộc quyền sử dụng của công ty cổ phần cà phê Iapop.
Vào sáng ngày 28 tháng 5 năm 2022, năm đối tượng trên đã cầm đầu cùng nhiều người dân ở Buôn Lang, thị trấn Iapop.
Mang theo băng rôn, biểu ngữ kéo đến khu vực đất.
Dãy vùng 40 của công ty cổ phần cà phê Iapop tại Buôn Lang, thị trấn Iapop để đòi quyền sử dụng đất thuộc quyền quản lý của công ty.
Tại đây, dưới sự kích động xúi giục của các đối tượng cầm đầu, nhiều người đã dùng cây sắt, cưa lốc và chân tay xô đổ làm hư hỏng hoàn toàn khoảng 2.700 mét hàng rào.
Một ngôi nhà ở của công nhân và một tròi gác là tài sản của công ty cổ phần cà phê Yapok mới xây dựng, có trị giá trên 800 triệu đồng.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đều thừa nhận hành vi của mình.
Trước đó, ngày 3 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cư Mờ Ga đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 10 bị can về tội hủy hoại tài sản.
Trong đó bắt tạm giam 9 đối tượng, cấm đi khỏi nơi cư trú một đối tượng để tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.